Thực chất, những khóa học này chỉ là khóa học chim mồi để thu hút người tham gia.
Với mục đích tạo kho thông tin dữ liệu về những người có nhu cầu học làm giàu.
Và bán các khóa học chuyên sâu với mức giá cao ngất ngưởng.
Ngay trong chính các lớp học chim mồi.
Trong vai một người có nhu cầu học kinh doanh online.
Chúng tôi dễ dàng trà trộn vào một trong những khóa học như thế này.
Để tìm hiểu bản chất của nó là gì.
Và có điều gì thu hút, hấp dẫn người học đến vậy?
Khóa học giảng dạy trong 2 ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Mỗi buổi kéo dài khoảng 8 đến 9 tiếng.
Bắt đầu từ 8 giờ đến 18 giờ.
Khoảng thời gian đủ lâu để đảo lộn nhịp sinh học.
Khiến bản thân cảm thấy mệt mỏi và dễ có những quyết định không sáng suốt.
Dễ đi theo đám đông và mất đi tư duy cá nhân.

ở trong cái lĩnh vực huấn luyện về hệ thống và huấn luyện post
rồi là những cái hệ thống bán hàng lớn
thì các bạn cứ ra ngoài kia gặp mười post thì mấy đứa là học trò thôi
ví dụ như kiến thức các bạn học trong một ngày rưỡi vừa qua
theo các bạn nếu các bạn tự học thì mất bao lâu

cho các bạn học hết các khóa học này mỗi giờ các bạn hãy xem
Thông tin cá nhân vào tay các khóa học làm giàu.
trong lúc diễn ra buổi học người tự xưng là thầy cũng không quên mời chào mua những khóa học chuyên sâu khác
những khóa học đắt đỏ hơn cùng thời gian mua có hạn

tiếp đó chuyên gia sẽ luôn nói về lợi ích của khóa học
Chuyên sâu. Tất cả đều đến từ những thủ thuật lôi kéo bậc.
thành công luôn dành cho những ai dám làm và dám hành động